Từ hôm qua ngày 17 tháng 4, Hà Nội đồng loạt tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Cùng ngày, Hà Nam là địa phương thứ tư trên cả nước sau Quảng Ninh, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh tiêm vaccine cho trẻ nhỏ.
Từ tuần này, chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ em được triển khai trên toàn quốc.
Các địa phương khác trong cả nước đã và đang sẵn sàng chuẩn bị để tiêm cho trẻ nhỏ.
Theo thống kê, tỉnh Hà Nam có hơn 101.600 trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, trong đó hơn 24.500 trẻ đã mắc Covid-19.
Việc tiêm chủng được triển khai theo chiến dịch và thứ tự lứa tuổi giảm dần.
Theo tiến độ cung ứng vaccine của Bộ Y tế và tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Theo kế hoạch tiêm chủng của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, dự kiến đợt 1 bắt đầu từ cuối tháng 4.
Trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi sẽ được tiêm. Riêng số trẻ đã mắc Covid-19 trong vòng 3 tháng qua sẽ được tiêm sau.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Vừa ban hành kế hoạch tổ chức triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi trên địa bàn.
Theo đó, khoảng 116.000 trường hợp, trong đó 99,5% trẻ đang theo học tại các nhà trường trong tỉnh từ đủ 5 tuổi đến đủ 11 tuổi.
Một tháng 29 ngày tính từ ngày sinh đến ngày tiêm sẽ được tiêm chủng trong quý 2.
Trẻ đi học sẽ được tiêm tại trường, trẻ không đi học sẽ được tiêm tại các điểm bố trí ở trạm y tế, trường học hoặc tổ dân phố, thôn, bản.
Tại Hải Dương.
Chiến dịch tiêm chủng sẽ bắt đầu vào ngày 19 tháng 6.
Sở Y tế Hải Dương đã chọn học sinh lớp 6 trường Trung học cơ sở Tân Bình, thành phố Hải Dương làm điểm để triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19.
Việc triển khai tiêm chủng cho trẻ em đang được gấp rút tiến hành trên các địa phương.
Tuy nhiên, với trường hợp nhóm trẻ đặc biệt vẫn phải trì hoãn tiêm, đặc biệt lưu ý chống chỉ định tiêm đối với nhóm trẻ có tiền sử phản vệ với vaccine COVID-19 lần trước hoặc các thành phần của vaccine.
Với trẻ sau mắc COVID-19 gặp hội chứng viêm đa cơ quan MIS-C, cần trì hoãn tiêm chủng cho đến khi trẻ phục hồi hoàn toàn tình trạng bệnh lý này.
Những ngày qua, việc tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi diễn ra tại thành phố Đà Nẵng và Hà Nội đã được triển khai hiệu quả và chưa phát hiện các sự việc ngoài ý muốn cho đến thời điểm hiện tại.
Đây là dấu hiệu cho sự khởi đầu tích cực của chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ nhỏ và cũng là tiền đề cho công tác tiêm chủng cũng sẽ diễn ra thuận lợi tại các địa phương.